Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Toàn Trung, Nguyễn Mạnh Liêm, Vũ Anh Nghiệp và Võ Đình Phụng để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các trinh sát đã theo dõi bắt quả tang Nghiệp đang đi giao giấy tờ giả cho khách.
Tại nơi ở của các đối tượng cũng là nơi sản xuất các loại văn bằng chứng chỉ, công an thu giữ gần 300 loại giấy tờ nghi vấn làm giả như căn cước công dân, giấy phép lái xe, nhiều loại bằng cấp và máy móc thiết bị dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Line do tên Hùng chưa rõ lai lịch làm trưởng nhóm, Hùng chuyển các file phôi văn bằng giấy tờ đã có sẵn chữ ký và mộc đỏ.